Như vậy là ngày hôm nay gần như hầu khắp trên ba miền đều có mưa.
Ngoài những lưu ý an toàn khi di chuyển lúc mưa rông.
Thì thêm một lưu ý khác liên tục được nhấn mạnh trong những ngày gần đây.
Đó là nguy cơ về cháy nổ, đặc biệt là tại khu vực dân cư.
Vâng, trong những ngày qua tại nhiều địa phương, ví dụ như là tại Hà Nội.
Thì liên tiếp xảy ra nhiều vụ cháy gây thiệt hại lớn về tài sản cho người dân.
Dù mưa nhiều thế nhưng ẩm ướt cũng chính là nguyên nhân để dễ gây ra chập điện.
Dẫn đến sự cố cháy nổ.
Chính vì vậy chúng ta hãy luôn chú ý trong sinh hoạt hàng ngày.
Từ những việc nhỏ nhất như bảo đảm an toàn khi sử dụng bếp ga và các thiết bị điện.
Vâng, và đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.